Trong vài ngày qua, trên địa bàn tỉnh Bình Thuận đã xảy ra một số vụ tụ tập đông người với sự kích động lợi dụng của các đối tượng xấu đã dẫn tới nhiều hành vi quá khích, gây mất trật tự công cộng, ảnh hưởng tới giao thông đi lại tại một số khu vực.
Trong khi các cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận đang nỗ lực xử lý tình hình tại những khu vực trên, nhìn chung các hoạt động kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh vẫn diễn ra bình thường, ổn định.
Doanh nghiệp đóng tại xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết này chuyên thu mua, xuất khẩu thanh long với sản lượng xuất khẩu từ 400 đến 600 tấn mỗi tháng và các thị trường chính là Đài Loan, Trung Quốc, Hàn Quốc.
Việc sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp được ổn định đã góp phần giúp phát triển kinh tế địa phương nói chung và kinh tế của các hộ trồng thanh long trên địa bàn.
Kinh doanh ở đây thì vẫn bình thường, chị vẫn làm bình thường, tại mấy ngày nay là thanh long nó chưa tới cái lứa chín của trái thanh long.
Nhưng mà cái mùa này thanh long nó hạ là không phải do những cái việc này mà nó hạ, mà do là mùa này trái cây nó nhiều.
Hoạt động kinh tế du lịch của tỉnh Bình Thuận, việc sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp, hộ dân trên địa bàn tỉnh cũng đang góp phần tạo nên sức hút cho vùng đất giàu tiềm năng này với các nhà đầu tư và du khách trong nước lẫn ngoài nước.
Trong đó, việc bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông và các điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, người dân và du khách được các cơ quan chức năng của tỉnh triển khai với nhiều giải pháp phù hợp.
Du lịch ở Bình Thuận vẫn diễn ra bình thường. Các công ty du lịch khi mà đến với lại các đối tác ở đây thì mọi thứ cũng đều bình thường.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã kịp thời có những chỉ đạo cụ thể, sớm ổn định tình hình và trở lại cuộc sống bình thường.
Tạo một hình ảnh tiếp tục đẹp nữa trong nhà đầu tư, trong các du khách để Bình Thuận luôn luôn là cái điểm đến thân thiện, an toàn cho các nhà đầu tư và các du khách trong trong nước cũng như quốc tế.
Mặc dù trong vài ngày qua, trên địa bàn tỉnh Bình Thuận trong đó.
Có thành phố Phan Thiết đã xảy ra một số vụ tụ tập đông người với sự xúi giục của các đối tượng quá khích đã ảnh hưởng đến an ninh trật tự và giao thông đi lại tại một số khu vực.
Tuy nhiên, tỉnh đã nỗ lực xử lý sớm và vẫn bảo đảm cho hoạt động kinh tế, đời sống của người dân diễn ra bình thường và ổn định.